Tin an ninh trả tự, Tòa án nhân dân huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Phùng Văn Bá, chú tại huyện Giang Thành và Lê Văn Thanh, chú tại huyện Kiên Lương.
Mỗi bị cáo 6 tháng tù về tội chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 29 tháng 9, khi tổ công tác phòng chống dịch bệnh xã Kiên Bình đang thực hiện tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Ngà Em điều khiển xe chở chồng là Ngô Văn Thi lưu thông trên đường.
Vi phạm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và vi phạm an toàn giao thông nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Trong lúc tổ công tác đang làm nhiệm vụ thì Phùng Văn Bá là cậu ruột của Thi và Lê Văn Thanh là em cùng cha khác mẹ với Thi chạy đến.
Tổ công tác yêu cầu Bá và Thi giữ khoảng cách theo quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành mà còn xông vào đánh một cán bộ công an xã và một chiến sĩ dân quân tự vệ.
Ban đầu xác định hai đối tượng có biểu hiện say bia rượu.